Ngày 20 tháng 1, Công an thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh đã tống đạt các quyết định khởi tố.
Đối với nam hướng dẫn viên du lịch hiếp dâm người dưới 18 tuổi.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thành Lâm, 24 tuổi.
Nghề nghiệp hướng dẫn viên du lịch, ngụ thành phố Trà Vinh để điều tra làm rõ về tội hiếp dâm.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Lâm và một em 17 tuổi ngụ quận 6 thành phố Hồ Chí Minh.
Có quan hệ quen biết từ trước. Vào khoảng 20 h ngày 16 tháng 11 năm 2023, Lâm đã dùng vũ lực.
Fm này thực hiện hành vi giao cấu trái ý muốn tại một nhà nghỉ ở phường 8 thành phố Trà Vinh.
Bị hại sau đó trình báo sự việc đến cơ quan công an. Quá trình làm việc, Lâm đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định pháp luật.